Thưa quý vị, trong thời gian thành phố Hồ Chí Minh siết chặt giãn cách ở mức cao nhất.
Ai ở đâu ở yên đó. Vậy người dân muốn ra ngân hàng giao dịch, ra ATM rút tiền.
Hay đi tái khám tại các bệnh viện thì có bị phạt hay không?
Thắc mắc này được Công an Thành phố Hồ Chí Minh giải đáp tại buổi cung cấp thông tin.
Về tình hình dịch Covid-19 diễn ra vào tối 26 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện 2 tuần cao điểm từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9.
Với yêu cầu người dân không ra khỏi nhà, ai ở đâu ở yên đó.
Trong đó quy định cho phép 20 nhóm lực lượng được ưu tiên ra đường.
Để thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh, cung ứng lương thực thực phẩm.
Trước thực tế nhiều người băn khoăn về việc làm sao để đi lấy thuốc ở các bệnh viện.
Các phương tiện và cá nhân chuyên chở thiết bị y tế, thuốc men oxy.
Hoặc nhu cầu đi rút tiền ngân hàng.
Đại diện công an tp hcm cho biết, giấy đi đường không cấp giấy cho phương tiện.
Chỉ cấp cho cá nhân và cấp cho cá nhân thì thuộc diện thành phố cho phép lưu thông.
Phục vụ công tác phòng chống dịch thì khi có các cái giấy tờ chứng minh.
Như giấy đăng ký kinh doanh, giấy chứng nhận.
Chuyên môn hợp đồng phù hợp, chứng minh là anh cung cấp cho cái công tác phòng chống dịch.
Thì được phép lưu thông, không cần giấy tờ đối với cá nhân.
Cái thứ hai là đối với trường hợp mà đi tiêm vaccine.
Tái khám thì trong cái quy định của thành phố và của công an thành phố đều có quy định rõ là trường hợp đi tiêm vaccine và tái khám có bệnh án.
Đối với trường hợp ra ngân hàng giao dịch, đi ATM rút tiền.
Không thuộc danh mục theo quy định để làm giấy đi đường.
Tuy nhiên, các ngân hàng vẫn làm việc nên trường hợp người dân thấy thật sự cần thiết.
Thì liên hệ với tổ công tác đặc biệt tại địa phương để nhờ xem xét trợ giúp.
Một thông tin đáng chú ý khác cũng được cập nhật.
Ngành y tế tp hcm đặt mục tiêu đạt 2 triệu mẫu xét nghiệm vùng đỏ.
Và cam trong vòng 3 ngày.
Tới nay, việc xét nghiệm toàn diện đã thực hiện xong lần một, sẽ tiếp tục quay lại lần hai.
Trong đó con số 2 triệu mẫu xét nghiệm chỉ là ước lượng với 400.000 hộ dân vùng đỏ cam.

Ngày dịch tễ thì tổng của 3 ngày thì chúng ta là 36%.
Như vậy theo đánh giá của các dịch tễ học thì dưới 5% là chúng ta có cái niềm tin là chúng ta sẽ quét được hết cái F0 từ đây đến ngày 15 tháng 9.
nếu mà nói là lấy mục công số hai triệu thì chúng ta chưa đạt được mẫu xét nghiệm vùng đỏ

và về tổ chức này thì chúng ta đã đánh giá vùng đỏ
Phải nói là hết sức làm cả đêm. Và về cơ bản hiện nay chúng ta đã đánh giá được.
Bên cạnh đó, Sở Y tế tp hcm cũng cập nhật hướng dẫn gói chăm sóc sức khỏe tại nhà cho F phiên bản 1.4.
Có bổ sung hoạt động của trạm y tế lưu động, điều kiện cách ly tại nhà và điều chỉnh về hướng dẫn sử dụng thuốc tại nhà cho f.
Thứ nhất là khám bệnh và theo dõi sức khỏe.
Thứ hai là hướng dẫn sử dụng toa thuốc điều trị tại nhà.
Thứ ba là xét nghiệm cho f cách ly tại nhà.
Và thứ tư là cấp cứu cho F cách ly tại nhà.